Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức về COVID-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật các thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh.
Thưa quý vị, tưởng chừng như sự xuất hiện của biến thể Delta đã tạo ra làn sóng dịch bệnh khủng khiếp nhất trên toàn cầu.
Thế nhưng, thế giới một lần nữa phải sửng sốt khi sau đó biến thể Omicron xuất hiện.
Đặc biệt là tại Anh, số ca lây nhiễm biến thể mới đang tăng mạnh.
Thậm chí là nhiều chuyên gia cho rằng số F có thể lên tới hàng triệu ca mỗi ngày.
Chúng ta lại phải đặt ra câu hỏi, chừng nào thì dịch COVID-19 sẽ thực sự chấm dứt?
Anh có thể ghi nhận 600.000 đến 2 triệu ca nhiễm Omicron mỗi ngày trong tháng 12.
Theo số liệu thống kê mới nhất, Vương quốc Anh hiện đang đứng thứ tư thế giới khi có 11,4 triệu người nhiễm COVID-19.
Hơn 147.000 ca tử vong.
Con số này có thể tiếp tục tăng mạnh trong tháng 12, có thể đạt ngưỡng 2 triệu ca nhiễm mỗi ngày trong tháng cuối năm 2021.
Anh là một trong những nước bị ảnh hưởng nặng nhất của cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu COVID-19 năm ngoái.
Đồng thời cũng là nước đầu tiên chính thức thông báo có ca tử vong đầu tiên vì biến thể Omicron.
Nếu không đưa ra các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt và kịp thời.
Thì thiệt hại do COVID-19 gây ra tại Anh sẽ tiếp tục đạt kỷ lục.
Hiện nay, số ca nhiễm biến thể Omicron tại Anh.
Có thể lên tới hàng triệu ca trong tháng 12 nếu quốc gia này không nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Nhóm cố vấn khoa học về các vấn đề khẩn cấp cho chính phủ Anh SAGE đưa ra tuyên bố trên để ngăn chặn đà lây lan của COVID-19.
SAGE dựa trên các biểu đồ và mô hình phân tích dịch tễ, đưa ra dự đoán rằng Anh có thể đạt đỉnh 2 triệu ca nhiễm mỗi ngày.
Số ca trở nặng cần nhập viện trong khoảng 3.000 đến 10.000 ca mỗi ngày và số ca tử vong dao động từ 600 đến 6.000 ca.
Theo tờ Guardian, chính phủ Anh cần có biện pháp nhanh chóng để hạn chế sự tiếp xúc giữa người dân.
Yêu cầu không được tụ tập quá 6 người, hạn chế người dân nghỉ lễ tại nước ngoài và người dân tới thăm các nhà dưỡng lão.
Các hoạt động tập trung đông người trong không gian khép kín đang là rủi ro lớn nhất khiến Omicron lan nhanh.
Theo các chuyên gia SAGE, SAGE nêu rõ những quy định này cần phải được đưa ra nhanh nhất có thể.
Bởi nếu trì hoãn qua năm 2022 sẽ làm.
Giảm hiệu quả của chúng, khiến tình hình dịch và số ca nhiễm gia tăng không được cải thiện.
Nếu áp dụng kịp thời các biện pháp phòng dịch COVID-19, SAGE dự đoán số ca nhiễm mới mỗi ngày có thể giảm xuống còn 200.000 tới khoảng 1 triệu.
Số người phải nhập viện mỗi ngày giảm còn 1.500 tới 5.000, số ca tử vong giảm còn 200 tới 2.000.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid khẳng định các cơ quan y tế vẫn đang cập nhật liên tục thông tin về biến thể Omicron.
Đồng thời nếu tình hình trở nên mất kiểm soát.
Anh sẽ tái áp đặt lệnh phong tỏa dài 2 tuần.
Tại Ý, trước sự lây lan của biến thể Omicron, chính phủ đang xem xét ban hành các biện pháp phòng chống mới.
Để tránh sự gia tăng số ca mắc COVID-19 trong kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Tờ Corriere della Sera nhận định, Thủ tướng Italia có thể ra quy định buộc những người đã tiêm vaccine.
Phải xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính để được vào những nơi đông người.
Bao gồm vũ trường, sân vận động, dạp chiếu phim và rạp hát.
Giữa lúc vaccine COVID-19 đang thắp lên những hy vọng giúp toàn cầu thoát khỏi dịch COVID-19.
Thì biến thể Omicron đang khiến Anh tăng cường báo động về số ca lây nhiễm.
Nếu con số lên đến 2 triệu ca mỗi ngày thì Anh có thể sẽ phải đón năm mới trong tình trạng tái phong tỏa.
Mà đó là điều chúng ta không mong muốn, vì từ khi Covid-19 xuất hiện.
Thì người dân tại Anh cũng như trên toàn thế giới đã không được đón năm mới một cách trọn vẹn.
Biến thể Omicron đang chiếm ưu thế tại Anh khi số ca mắc mới đang tăng nhanh mỗi ngày.
Anh cũng là một trong những quốc gia có F0 trong cộng đồng nhiều nhất thế giới liên quan đến biến chủng Omicron.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến rất khó lường, hơn cả biến thể Delta.
Dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng ngừa.
Trước tình hình đó, chúng ta tuyệt đối không được chủ quan lơ là, dù đã hoàn thành đủ hai liều vaccine.
Vì nguy cơ lây lan của Omicron rất khủng khiếp, hệ thống y tế có thể sẽ quá tải.
Và khiến nhiều người tử vong khi không được điều trị kịp thời.
Kịch bản 2 triệu ca nhiễm mỗi ngày tại Anh.
Sẽ không thể xảy ra nếu vương quốc này triển khai các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Khi Giáng sinh cận kề và năm mới đến gần, niềm vui hân hoan chắc chắn sẽ không còn.
Nếu biến thể Omicron tiếp tục tăng mạnh.
Vì vậy, bất kỳ biện pháp nào khả thi thì chúng ta cần gấp rút thực hiện.
Tờ Telegraph dẫn tin, nếu sự lây lan của biến thể Omicron không có xu hướng giảm.
Thủ tướng Anh Boris Johnson sẽ cân nhắc thực hiện các biện pháp chặt chẽ hơn.
Các quan chức y tế Anh đề xuất với Thủ tướng Johnson ba phương án tối ưu để hạn chế.
Sự bùng phát của Omicron.
Một là chính phủ yêu cầu các gia đình hạn chế tiếp xúc vào dịp Giáng sinh và năm mới.
Hai là Thủ tướng cân nhắc áp biện pháp giãn cách, lệnh giới nghiêm.
Yêu cầu đóng cửa các nhà hàng, quán bar từ 20 giờ.
Ba là chính phủ buộc phải phong tỏa trở lại.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết, không có gì đảm bảo trong đại dịch này.
Và không loại trừ khả năng áp đặt thêm hạn chế phòng dịch trước Giáng sinh tại nước này.
Giảm áp lực cho hệ thống y tế trước sự phát triển của biến chủng Omicron.
Thị trưởng London Sajid Khan khẳng định.
Nếu không sớm có các biện pháp hạn chế mới, chúng ta sẽ có thêm nhiều ca dương tính.
Khi đó những dịch vụ công y tế nếu không sụp đổ thì cũng sẽ trên bờ sụp đổ.
Nếu không áp dụng các biện pháp nhanh chóng, khi biến thể Omicron lan rộng.
Số ca mắc COVID-19 mỗi ngày ở Anh sẽ đạt 600.000 đến 2 triệu vào cuối tháng 12.
Giám đốc Cơ quan An ninh Sức khỏe Anh, bà Jenny Harris cho biết.
Biến thể Omicron đang là mối đe dọa nghiêm trọng nhất với Anh.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát đến nay. Tôi chắc chắn là dữ liệu những ngày tới sẽ rất đáng báo động.
Khi so sánh với sự lây lan của các biến thể trước từng xâm nhập vào Anh.
Theo Newsweek, tiến sĩ Eric Fading, nhà dịch tễ học và là thành viên cấp cao.
Tại Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ FAS cho biết.
Siêu biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn khoảng 500% so với biến thể Delta.
Và đây là chỉ số đáng kinh ngạc nhất cho tới nay.
Trong khi đó, phân tích của các nhà khoa học Nam Phi cho thấy.
Omicron có tới 50 đột biến, trong đó 32 đột biến trên protein gai.
Cấu trúc virus sử dụng để bám dính và xâm nhập tế bào người.
WHO khẳng định biện pháp xét nghiệm PCR hiện tại vẫn có thể giúp các ca mắc biến thể Omicron.
Trong khi các nghiên cứu sâu hơn vẫn đang được tiến hành để hiểu biến thể Omicron.
Sẽ tác động như thế nào đến các loại vaccine và phương pháp điều trị COVID-19 hiện có?
Hiện WHO đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động tiềm tàng của biến.
Omicron đối với các biện pháp ứng phó COVID-19 hiện nay, bao gồm cả tiêm vaccine.
Đây là phiên bản virus đột biến nhiều nhất mà chúng ta thấy cho tới nay.
Nhà virus học Lawrence Young, giáo sư chuyên ngành ung thư phân tử tại trường Y Warwick tại Anh cho biết.
Theo giáo sư Lawrence Young, Omicron chứa một số thay đổi từng thấy ở các biến chủng khác.
Nhưng chưa từng có loại virus nào hội tụ hết các đặc điểm đó.
Biến chủng này rất đáng lo ngại bởi những virus có số đột biến cao bất thường.
Có thể dễ lây lan hơn, thậm chí né tránh miễn dịch và vô hiệu hóa vaccine.
Ai cũng muốn đón một năm mới thật tưng bừng, đông vui nhộn nhịp.
Thế nhưng hiện tại sự an toàn mùa dịch vẫn là vấn đề được ưu tiên hàng đầu.
Chuyên gia vẫn khuyến khích người dân đeo khẩu trang, làm việc tại nhà nếu có thể.
Xét nghiệm thường xuyên, tiêm tăng cường để đón một năm mới trọn vẹn hơn các bạn.
2 năm qua đã đem đến rất nhiều đau thương cho người dân trên toàn thế giới.
Giáng sinh cũng sắp đến gần.
Chúng ta hãy cùng nhau cầu nguyện những điều an lành nhất cho tất cả mọi người.
Mong cho thế giới sẽ sớm kiểm soát được dịch covid mười.